Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc gặp mặt các thành viên Chính phủ của hai nhiệm kỳ 2007-2011 và
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cùng các đồng chí Phó Thủ tướng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ hai nhiệm kỳ đã tới dự.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao các thành viên Chính phủ của hai nhiệm kỳ 2007-2011 và
Đã dành những tình cảm chân thành nhất cho chính phủ mới, thể hiện tri ân các đồng chí đã đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Mong được lắng nghe những tình cảm, những dặn dò của các đồng chí trong tình hình mới, kế tục truyền thống tốt đẹp của Chính phủ.
Lớp sau nguyện phấn đấu làm việc hết sức mình.
lớp sau nguyễn phấn đấu làm việc hết sức
Hơn nữa những trọng trách mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Chính phủ. Trước các thành viên Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn sẽ nhận được sự chỉ dẫn sâu sát từ các lãnh đạo tiền nhiệm.
Góp phần cùng tập thể Chính phủ hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ được giao phó.